Theo thống kê của Sở Y tế tp hcm, tính trong ngày 1 tháng 12, toàn thành phố có gần 1.700 ca mắc COVID-19.
Số ca nhiễm liên tục tăng trong những ngày gần đây đã khiến cho ngành y tế đang có nhiều biện pháp tăng cường.
Đặc biệt là trong bối cảnh 2 tuần tới sẽ cho trẻ ở một số khối lớp quay trở lại trường học.
Bệnh viện dã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 đa tầng quận Tân Bình hiện đang có quy mô gần 1.000 giường bệnh.
Thời gian gần đây, số lượng F tăng nhanh khiến Sở Y tế tp hcm phải bổ sung thêm 4 bác sĩ và 16 điều dưỡng.
Dù không rơi vào trạng thái quá tải như đợt dịch hồi tháng 8, tháng 9 vừa qua, nhưng áp lực cứu người luôn đè nặng.
Đòi hỏi lực lượng y tế luôn trong tình trạng trực chiến khi có ca bệnh chuyển nặng.
Thì tụi tôi ở khu tầng 3 là chưa quá tải. Tại vì như hồi nãy tôi nói là bây giờ hồi sức thiết kế 50 giường.
Nhưng mà tôi đang 40 giường thôi. Khu bệnh nặng 150 giường thì khoảng 120 bệnh nhân thôi.
Khu cấp cứu thì đang có 20 giường, thì thường xuyên khoảng 15 tới 17 bệnh nhân.
Do đó về giường bệnh thì không quá tải. Tuy nhiên là về con người thì hiện tại đang thiếu.
Do đó với cái tiêu chuẩn mà quy định thì hiện tại cái số lượng nhân viên y tế còn thấp so với số bệnh nhân đang được điều trị tại đây.
Bệnh viện Nhi đồng 2 tp hcm cho biết, khoa Covid-19 Bệnh viện Nhi đồng 2 đang chăm sóc và điều trị cho gần 100 trẻ mắc Covid.
Những ngày qua, ghi nhận số trẻ nhập viện do Covid-19 đến khám do có các dấu hiệu ho sốt, sau đó phát hiện dương tính, có dấu hiệu tăng trở lại.
Hiện tại số bệnh nhân gấp 4 lần so với thời điểm vào giữa tháng 10, bệnh viện chỉ còn khoảng 20 ca.
Ngoài ra, mỗi ngày, bệnh viện cũng sàng lọc và phát hiện khoảng 20 đến 30 ca bệnh nhi dương tính và hướng dẫn cho về điều trị tại nhà.
Chung là cái bệnh dịch này bây giờ thì nó tràn lan nó nhiều quá thì ai cũng phải chuẩn bị tinh thần thôi chứ. Dính là phải uống thuốc điều trị thôi, với lại cách ly tại nhà để đỡ ảnh hưởng đến người khác thôi, chứ còn không tránh được.
Theo các bác sĩ, một số trường hợp trẻ mắc Covid-19 trở nặng do phụ huynh chủ quan đưa nhập viện chậm trễ.
Một số trẻ lại có cơ địa béo phì, mắc bệnh nền.
Theo thống kê, có khoảng 10% bệnh nhi mắc Covid-19 chuyển biến nặng.
Tỷ lệ trẻ em tăng trong giai đoạn này thì nó phù hợp với cái việc là chúng ta đã ngưng giãn cách.
Và quay lại với cuộc sống bình thường và tỷ lệ bệnh nhiễm trong cộng đồng cũng tăng thôi.
Chứ không có gì là đặc biệt.
Chúng ta cũng không nên vội vã kết luận rằng nếu mà test nhanh lần đầu tiên mà âm tính.
Tức là trẻ không bị nhiễm Covid.
Vì đây có thể là trong giai đoạn thời gian trẻ ủ bệnh.
Cái nồng độ virus trong cơ thể chưa đủ để mà làm cho test nhanh dương tính.
Thì chúng ta nên bình tĩnh theo dõi sát và chăm sóc trẻ.
Cứ coi như trẻ là đang là một đứa trẻ ốm và chúng ta cần phải chăm sóc.
Và chúng ta có thể lặp lại test nhanh hoặc là làm cho trẻ làm PCR trong vòng 1 tới 2 ngày sau đó.
Trong thời điểm hiện nay, các trẻ chưa đi học trực tiếp nên nguồn lây chủ yếu là những người lớn.
Dự kiến ngày 13 tháng 12 sắp tới sẽ có một số khối lớp quay trở lại trường học thí điểm trong 2 tuần.
Điều này đang dấy lên lo ngại từ phụ huynh học sinh.
Tuy nhiên, dù đến trường hay không cũng cần dạy trẻ thói quen thực hiện 5K.
Đồng thời người lớn cần vệ sinh khử khuẩn cẩn thận trước khi tiếp xúc với trẻ.